Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Thông qua trọng tài thương mại. Và vị khách mời sẽ xuất hiện với chúng ta trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu ông Trần Hữu Huỳnh, Chủ tịch Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Xin chào ông và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và như thường lệ, trước khi bước vào phần trao đổi với khách mời, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chương trình.
Linh hoạt, đảm bảo quyền tự định đoạt của các bên.
Thủ tục đơn giản, giải quyết nhanh.
Giữ được bí mật cho các bên liên quan.
Tiết kiệm thời gian và chi phí cho doanh nghiệp.
Với những ưu thế trên, trọng tài thương mại được xem là một phương pháp giải quyết các tranh chấp hiệu quả của nhiều quốc gia trên thế giới.
Làm giảm sự quá tải về số lượng vụ việc cho hệ thống tòa án.
Cái việc mà giải quyết các cái tranh chấp thông qua trọng tài quốc tế.
Đặc biệt là trong các cái quan hệ quốc tế và quan hệ xuất nhập khẩu.
Nó có một cái ý nghĩa cực kỳ quan trọng với các doanh nghiệp trong các nền kinh tế phát triển.
Chúng tôi cũng thấy.

Trọng tài quốc tế này cũng tương đối là thuận tiện.
Hơn tòa án có thể là.
Có thể thứ nhất là nhanh hơn.
Thứ hai là có thể.
Tự mình có thể chọn lựa được nhiều cái phương án giải quyết hơn nữa.
Việt Nam đang trên đà hội nhập.
Các hoạt động thương mại và đầu tư đang nở rộ.
Bằng chứng là ở Việt Nam.
Đón nhận các nhà đầu tư từ hơn 114 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên, cùng với đó là các tranh chấp thương mại phát sinh ngày càng nhiều.
Với tính chất phức tạp ngày càng cao.
Do đó, việc hướng đến giải quyết tranh chấp.
Bằng trọng tài thương mại là rất cần thiết.
Đây cũng được cho là giải pháp phù hợp.
Với những cam kết trong các FTA.
mà Việt Nam tham gia.
Các cái giao dịch kinh tế thương mại Việt Nam.
Với quốc tế nó nhiều hơn.
Nó dẫn đến cái sự phát triển đương nhiên.
Của các cái việc là các cái vụ việc, cái hợp đồng được các bên.
Hoặc là Việt Nam.
Hoặc là các đối tác nước ngoài.
Lựa chọn để giải quyết.
Tại các diễn đàn trọng tài hoặc tòa án.
Khi mà chúng ta tham gia vào các cái FDI.
Cũng như là tham gia vào.
Hiệp định TPP.
Các vấn đề về xử lý tranh chấp.
Nó cũng đã có.
Và ở trong các cái.
Quy định về xử lý tranh chấp ấy.
Thì trước hết bao giờ người ta cũng nói là.
Thông qua các hội đồng trọng tài.
Trên thế giới, đặc biệt tại hầu hết.
Các nền kinh tế thị trường.
Khi có tranh chấp trong kinh doanh.
Các doanh nghiệp cũng thường sử dụng.
Phương pháp trọng tài để giải quyết.
Số vụ được giải quyết bằng trọng tài quốc tế.
Cũng ngày một tăng.
Luật pháp về trọng tài cũng đã có.
Những quy định cụ thể.
Nhiều công ước quốc tế về trọng tài thương mại.
Đã được thông qua, đặc biệt là Công ước New York.
Năm 1958 về công nhận.
Và thi hành các quyết định trọng tài nước ngoài.
Các quyết định trọng tài sẽ được công nhận.
Và thi hành tại 150 quốc gia, lãnh thổ.
Trên thế giới.
Đây là một ưu thế quan trọng đối với các quyết định trọng tài.
Có yếu tố nước ngoài.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy.
Sử dụng trọng tài thương mại.
Đem tới rất nhiều ưu điểm.
Thưa ông Trần Hữu Hình, ông chia sẻ thế nào về vấn đề này ạ?
Theo tôi thì trọng tài thương mại.
Là một phương thức giải quyết tranh chấp.
Phát sinh từ hoạt động thương mại.
Và có một lịch sử tương đối lâu đời.
Nó có một số ưu điểm như sau.
Cái thứ nhất là khi các bên tranh chấp.
Trong hoạt động thương mại thì các bên có quyền.
Tự do lựa chọn.
Đây là một cái điều mà ở tòa án không có cái ưu thế đó.
Bao gồm tự do lựa chọn gì?
Lựa chọn tổ chức trọng tài.
Lựa chọn trọng tài viên, những người sẽ cầm cân nảy mực.
Lựa chọn cái địa điểm.
Để giải quyết tranh chấp.
Lựa chọn cái ngôn ngữ.
Nếu như vụ tranh chấp có yếu tố nước ngoài.
Lựa chọn luật áp dụng nếu vụ tranh chấp có yếu tố nước ngoài.
Và lựa chọn cái gì nữa?
Lựa chọn cái quy tắc để xét xử.
Và trong chọn cái quy tắc để xét xử này.
Người ta có thể rút ngắn cái thời gian lại.
Hoặc là muốn thì họ có thể thỏa thuận với nhau.
Được kéo dài thời gian ra.
Các cái bước, các công đoạn của quy tắc.
Người ta có thể bỏ bớt công đoạn này, bỏ bớt công đoạn kia.
Đấy là quyền tự do định đoạt của các bên.
Thì đấy là một cái điều mà rõ ràng.
Là thương nhân những người vốn rất thực dụng.
Và cũng là người.
Có thể kiểm soát được.
Họ có thể sử dụng cái phương thức này.
Để làm sao để tối ưu hóa.
Cái gọi là giải quyết phương thức bằng trọng tài.
Bằng cách là tiết kiệm thời gian, tiết kiệm chi phí.
Và bảo đảm được lựa chọn.
Những trọng tài viên, những chuyên gia giỏi.
Cầm cân nảy mực để đưa được đạt được cái công lý của mình.
Thì cái điểm thứ hai nữa là.
Giải quyết tranh chấp bằng trọng tài thì lại.
Giải quyết không công khai.
Tức là giải quyết ta gọi là.
Nếu ai muốn vào.
Phải được sự đồng ý của các bên.
Và như vậy thì mọi bí mật.
Mà các bên làm ăn với nhau.
Về công nghệ, về phương thức làm ăn.
Về các cái kỹ năng.
Về những cái con số của họ.
Rồi thì uy tín của họ sẽ được bảo đảm.
Thì đấy là một cái điểm mà đối với thương nhân.
Người ta rất là coi trọng.
Cái điểm thứ ba mà chúng tôi cũng muốn nói.
Với các doanh nghiệp và quý vị thính giả.
Là các phán quyết trọng tài.
Trọng tài thì là xử một lần, xử chung thẩm.
Điều này đòi hỏi các thương nhân.
Cũng phải chuẩn bị hết sức chu đáo.
Nhưng đồng thời nó cũng giúp để rút ngắn được thời gian.
Nếu mà chúng ta so sánh với tòa án.
Thì tòa án là nơi giải quyết sơ thẩm.
Rồi thì phúc thẩm.
Sau đó nếu có điều kiện là.
Nếu mà một bên không đồng ý.
Là giải quyết lên giám đốc thẩm hoặc là tái thẩm.
Và quá trình giám đốc thẩm.
Tái thẩm ấy nếu có phát hiện có những vấn đề nào.
Thì quay trở lại sơ thẩm.
Rồi lại trung thực.
Tức là con đường nó đi như thế là có thể là rất là dài.
Và để đạt được công lý thì đôi khi mất đến hàng mấy năm trời.
Trong lúc ở trọng tài.
Thì thời gian giải quyết một lần.
Và như vậy thì thời gian nó sẽ rất nhanh.
Mà đối với các doanh nghiệp.
Thì vấn đề thời gian nhanh.
Đồng thời cũng có nghĩa là thu hồi vốn lớn, thu hồi vốn nhanh.
và như vậy thì cũng là một cái hình thức tiết kiệm
Tôi nói thêm cái ý tiếp theo.
Là trong các vụ tranh chấp quốc tế.
Thì giải quyết bằng trọng tài thương mại.
Là một cái phương thức.
mà vấn đề thiết kế
Vấn đề thi hành phán quyết trọng tài.
Nó khả thi hơn nhiều so với tòa án.
Ở chỗ hiện nay trên thế giới đã có một cái công ước.
Để công nhận và thi hành.
Các phán quyết của trọng tài.
Dù được tuyên ở nước ngoài.
Nhưng mà sẽ được thi hành ở tại một trong số 150.

Của thành viên công ước này.
Cho nên khả năng thi hành phán quyết trọng tài là vô cùng rộng.
Thì điều này cũng giúp cho các thương nhân.
Đặc biệt là trong thời kỳ hội nhập hiện nay.
Họ có thêm một cái công cụ.
Có thêm một cái niềm tin để từ đó có thể thi hành.
Phán quyết trọng tài một cách tốt nhất.
Vậy ông có thể đưa ra những dẫn chứng.
Về những vụ việc tranh chấp.
Thông qua trọng tài thương mại thì.
Đã đạt được hiệu quả và sự tích cực cho các bên?
Chúng ta có thể khái quát.
Nhưng mà thông qua cái hoạt động của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Nơi chúng tôi đang làm việc.
Thì tôi lấy một cái ví dụ thôi.
Vấn đề ví dụ như là giải quyết nhanh chẳng hạn.
Thì bình quân như vậy.
Trong năm 2000.
Bình quân chúng tôi xử như vậy.
Một vụ là hết khoảng thời gian khoảng 150 ngày.
Tức là trong 5 tháng.
Còn đối với tòa án hiện nay.
Thì ở ta thì như tôi nói là do án quá nhiều.
Do vấn đề là áp dụng pháp luật.
Có vấn đề cho nên thời gian.
Mà gọi là giải quyết một vụ tranh chấp cũng rất là lớn.
Rất là dài.
Trong cái nghị quyết 19.
Của chính phủ quy định.
Cố gắng để rút thời gian giải quyết tranh chấp xuống.
Nhưng mà rõ ràng trong điều kiện hiện nay.
Thì vấn đề này nó cũng đang còn phải gặp nhiều khó khăn.
Cái ý thứ hai muốn nói hiệu quả.
Thì tôi thấy rằng là.
Có những vụ các bên thỏa thuận với nhau.
Rút gọn thời gian giải quyết tranh chấp.
Như ở Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Những vụ bảo hiểm chẳng hạn.
Các cái doanh nghiệp bảo hiểm người ta thỏa thuận với nhau là.
Rút ngắn thời gian giải quyết tranh chấp.
Người ta quyết định chỉ định một cái ông trọng tài viên.
Mà chuyên gia về lĩnh vực bảo hiểm.
Và người ta giao cho ông trọng tài viên đó.
Nếu ông tham gia vụ này.
Thì ông phải xử cái vụ này cho chúng tôi trong một tháng.
Thì ông trọng tài viên ông nhận lời.
Thì ông giải quyết vụ này.
Và có những cái vụ ở chúng tôi.
Là giải quyết trong khoảng một tháng là xong. Xong một cái vụ tranh chấp mà nếu giả sử.
Tòa án thì nếu sơ thẩm, phúc thẩm thì thời gian sẽ giải quyết rất là dài. Cái điểm thứ ba nữa là tôi muốn lấy một cái ví dụ là.
Các phán quyết của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam hiện nay.
Việc thi hành đối với quốc tế.
Thì không phải là có khó khăn lắm.
Bởi vì chúng ta đã có cơ chế công nhận.
Thi hành phán quyết trọng tài. Ở.
150 quốc gia khác.
Là những cái quốc gia mà cùng với Việt Nam ký kết.
Hiệp định gọi là cái công ước quốc tế.
Về công nhận và thi hành phán quyết trọng tài nước ngoài.
Thế thì phán quyết đã được thi hành.
Ở những quốc gia châu Âu.
Thi hành ở những quốc gia châu Á.
Và ở một số cái châu khác.
Đều là thành viên của công ước.
Thì đấy là những ví dụ.
Để nói chọn trọng tài thương mại.
Thì có những cái lợi thế nhất định.
Vâng, vậy hiện nay thì luật pháp quốc tế.
Và tại các nước phát triển.
Thì đã có những quy định.
Cho sự phát triển của trọng tài thương mại như thế nào ạ?
Nhìn về quốc tế chẳng hạn.
Thì chúng ta có một cái gọi là.
Luật mẫu của UNCITRAL của Liên Hợp Quốc.
Chuyên về đưa ra một cái khung pháp.
Luật chuẩn mực.
Về việc giải quyết tranh chấp bằng trọng tài.
Thì nên tiến hành như thế nào?
Và đây là hình mẫu.
Để tất cả các quốc gia khác.
Khi áp dụng vào quốc gia mình.
Tham khảo cái luật mẫu này.
Cho nên mới gọi là có cái luật mẫu.
Để từ đó là có được một cái hệ thống pháp luật quốc gia.
Nó tương thích với nhau.
Tức là tìm được cái mẫu số chung giữa pháp luật quốc gia.
Về vấn đề giải quyết tranh chấp trọng tài.
Để tạo điều kiện cho các thương nhân.
Từ nước này đến nước khác làm ăn.
Nó cũng không xa lạ về chuyện này.
Và bản chất cái luật mẫu này nếu tham khảo.
Để giải quyết các tranh chấp trong nước.
Thì cũng là đều thuận lợi như vậy cả.
Như vậy thì đó là cái ý thứ nhất.
Cái ý thứ hai là.
Liên Hợp Quốc cũng xây dựng một cái công ước.
Mà chúng ta đã đề cập phía trước đó.
Gọi là Công ước về công nhận.
Và thi hành phán quyết trọng tài nước ngoài.
Như vậy là rõ ràng.
Cùng với cái luật mẫu.
Thì công ước này.
Tạo thành một cái hệ thống yểm trợ.
Cho cái gọi là phương thức giải quyết tranh chấp.
Bằng trọng tài trên phạm vi quốc tế.
Còn ở các quốc gia thì luôn luôn.
Là ban hành các cái luật trọng tài thương mại.
Một là đặc điểm như tôi nói.
Tương đồng với cái luật mẫu.
Thứ hai nữa là họ luôn luôn sửa đổi.
Để bảo đảm cho cái việc là.
Áp dụng nó một cách là thuận tiện.
Và cái thứ ba là họ cũng tổ chức.
Cho việc là thành lập.
Các trung tâm trọng tài.
Hỗ trợ tòa án, hỗ trợ cho các trọng tài đó.
Để giúp cho trọng tài được phát triển ở các quốc gia đó.
Vâng, ở Việt Nam chúng ta thì.
Cũng đã có những văn bản pháp luật.
Là quy định rất rõ vai trò.
Chức năng của trọng tài thương mại.
Trong việc hỗ trợ doanh nghiệp giải quyết tranh chấp hiện nay.
Ông chia sẻ như thế nào về vấn đề này?
Vâng, ở Việt Nam ta thì.
Tất nhiên là pháp luật về trọng tài.
Nó sinh sau đẻ muộn.
Và nó cũng gặp một số trục trặc trong giai đoạn đầu.
Nhưng mà rất là đáng mừng là đến năm
Thì Quốc hội đã thông qua luật trọng tài thương mại.
Và có hiệu lực từ mùng 1 tháng Giêng năm 2000.
Đặc điểm của cái luật này là như chúng tôi nói.
Cũng tham khảo cái công ước về trọng tài.
Tức là luật mẫu.
Cho nên có nhiều cái nội dung là tương thích.
Về pháp luật thương mại quốc tế.
Và kể từ khi có cái luật trọng tài thương mại rồi.
Thì các cái doanh nghiệp bắt đầu là.
Người ta áp dụng nhiều, người ta đưa vào các cái điều khoản.
Trong các hợp đồng.
Nhiều hơn về cái việc chọn trung tâm trọng tài.
Chọn các cái tổ chức trọng tài để giải quyết tranh chấp.
Cái điểm thứ hai nữa là.
Nơi mà có mối quan hệ gần gũi và chặt chẽ.
Đối với trọng tài.
Là tổ chức mà có chức năng để giám sát và hỗ trợ trọng tài.
Thì vừa rồi cũng đã ban hành một nghị quyết.
Gọi là nghị quyết 01 của Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Quy định một cách chi tiết.
Và cụ thể hơn luật trọng tài thương mại.
Để hướng dẫn hơn.
Để hướng dẫn cụ thể chi tiết hơn nữa.
Vai trò hỗ trợ và giám sát của tòa án.
Thì đây là hai văn bản mà tôi cho là.
Hết sức quan trọng.
Và ở một cái khía cạnh nào đó đánh giá thì.
Các văn bản này là tích cực.
Là tương thích với pháp luật trọng tài nói chung.
Và pháp luật trọng tài thương mại quốc tế nói riêng.
Theo ông, để phát huy hơn nữa.
Vai trò trọng tài thương mại.
Thì Việt Nam cần phải có thêm những luật định như thế nào?
Hay là có được những cái sự học hỏi gì?
Từ các quốc gia đi trước.
Tôi thấy có một số điểm hiện nay.
Cũng khiến cho cái việc sử dụng trọng tài.
Doanh nghiệp người ta e ngại.
Cái thứ hai nữa là khiến cho một số trọng tài viên.
Một số tổ chức trọng tài.
Người ta cũng dè dặt trong việc.
Là ra các cái biện pháp.
Thí dụ như biện pháp khẩn cấp tạm thời chẳng hạn.
Thì nó là không thật sự là tương thích với những cái quy định của quốc tế.
Và cái nữa thì theo chúng tôi là.
Một số hướng dẫn cụ thể.
Đặc biệt là trong nghị quyết của.
Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Cần phải làm rõ hơn nữa.
Và khi những cái yếu tố này đều được làm rõ.
Thì chắc chắn là các doanh nghiệp người ta nhìn thấy.
À, có một hệ thống pháp luật nó minh bạch.
Nó cụ thể, nó rõ ràng như vậy.
Và đến khi áp dụng thì từ thẩm phán.
Trọng tài viên đến các bên.
Đến cơ quan thi hành án.
Họ đều thấy rằng mọi việc như thế là an toàn.
Minh bạch và rất là cụ thể.
Thì tôi nghĩ rằng là lúc bấy giờ có một công cụ tốt như vậy.
Thì chắc chắn là doanh nghiệp.
Và những người, những bên có.
Không có lý do gì để từ chối chọn.
Trọng tài thương mại.
Chúng ta có thể học hỏi gì từ các quốc gia trên thế giới về điều này ạ?
Vâng, theo tôi thì.
Ví dụ như là học ICC chẳng.
Tức là gọi là.
Tòa án trọng tài của Phòng Thương mại Quốc tế.
Họ là một cái tổ chức trọng tài lâu đời.
Và là gần như là.
Thu hút hết.
Những cái hợp đồng lớn.
Và hàng năm họ xử như vậy là đến hàng trăm vụ.
Trong đó có những cái vụ tranh chấp rất lớn.
Thế thì họ thường xuyên họ sửa đổi cái quy tắc của họ.
Sửa đổi cái cách thức.
Mà tiến hành vận hành trọng tài.
Đấy là kinh nghiệm mà chúng tôi vẫn còn cũng phải học họ.
Còn về phía nhà nước thì cũng phải nghiên cứu.
Để xem thử là cái gì là mới nhất của họ.
Mà mình có thể đưa vào trọng tài của mình được.
Một cái đất nước khác.
Ở bên cạnh chúng ta như là Singapore chẳng hạn.
Thì họ cũng có một cái tổ chức trọng tài.
Là trở thành cái trung tâm trọng tài.
Của khu vực hiện nay.
Và họ cũng thường xuyên xây dựng pháp luật.
Về trọng tài, sửa đổi các cái quy định đó.
Thế thì cả quá trình đó chúng ta cần phải nghiên cứu.
Tại sao họ lại hấp dẫn như vậy?
Bởi vì rõ ràng là đây trên thế giới.
Rõ ràng có một cuộc cạnh tranh về trọng tài.
Đặc biệt là trong những vụ tranh chấp có yếu tố nước ngoài.
Đâu sẽ là nơi mà thu hút trọng tài tốt nhất?
Thì vấn đề ở chỗ là hệ thống pháp luật của anh.
Về trọng tài có tốt không?
Rồi vận dụng pháp luật đấy vào quốc gia của anh có tốt không?
Vậy thì những bài học về xây dựng pháp luật là gì?
Những điểm nào được coi là ưu việt.
Chúng ta học để đưa vào vận dụng sửa đổi.
Cái luật của chúng ta.
Còn quá trình vận hành thì tại sao họ lại hấp dẫn?
Nếu pháp luật giống nhau.
Tại sao họ lại hấp dẫn hơn mình?
Rõ ràng là có vấn đề của ứng dụng.
Có vấn đề của thi hành pháp luật.
Thì phần đấy chúng ta cũng cần phải học.
Như vậy học không chỉ là học về pháp luật trên giấy.
Mà học cả cái việc là áp dụng nó như thế nào.
Với những ưu điểm và đem lại hiệu quả thiết thực cho doanh nghiệp.
Thì trọng tài thương mại là xu hướng được các quốc gia trên thế giới sử dụng.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập như hiện nay.
Vậy tại Việt Nam thì các doanh nghiệp.
Đã thực sự hiểu biết và có nhận thức như thế nào?
Về những lợi ích khi xử lý tranh chấp.
Thông qua trọng tài thương mại.
Nội dung này chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Vào chương trình ngày mai.
Còn bây giờ chương trình ngày hôm nay xin được khép lại tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Trần Hữu Huỳnh.
Đã tham gia chương trình.